Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai vừa tiến hành bắt giữ nhóm đối tượng trú tại huyện Xuân Lộc.
Để điều tra làm rõ về hành vi cố ý gây thương tích xảy ra tại xã Xuân Hòa.
Đồng thời tiến hành truy bắt các đối tượng còn lại để xử lý theo quy định của pháp luật.
Do xảy ra mâu thuẫn với Nguyễn Đôn Phước Thiện nên Thổ Tiến trú tại huyện Xuân Lộc đã rủ thêm.
Một nhóm đối tượng mang theo ba con dao tự chế đến nhà đánh Thiện.
Khi đến nơi, các đối tượng dùng đá ném vào nhà, dùng dao dựa chém thẳng vào cổng nhà Thiện.
Sau đó tiếp tục dùng dao tự chế chém vào cánh tay trái của ông Thịnh là bố của Thiện gây thương tích rồi tẩu thoát.
Vào cuộc điều tra, công an huyện Xuân Lộc đã tiến hành bắt giữ các đối tượng gây.